Hiện nay Cà Mau có hơn 43.500 hecta rừng khô hạn, trong đó có khoảng trên 15.000 hecta cấp nguy hiểm, 20.000 hecta cấp báo cháy cực kỳ nguy hiểm.
Đến thời điểm này, toàn khu vực rừng tràm U Minh Hạ và rừng trên các cụm đảo chưa xảy ra vụ cháy nào.
Tuy nhiên do nắng nóng gay gắt, nhiệt độ luôn trên mức 35 độ C, thời tiết khô hanh nên đã làm hơn 43.000 ha rừng khô hạn và cấp độ cháy rừng tăng rất nhanh qua từng ngày.
Dự báo cháy đang ở cấp cực kỳ nguy hiểm, tăng lên gần 20.000 ha, cấp nguy hiểm trên 15.000 ha.
Nhiều khu vực vốn trũng sâu trong rừng cũng đã kiệt nước hoàn toàn.
Các đơn vị chức năng đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kêu gọi mọi người không có nhiệm vụ không được vào rừng và nghiêm cấm đốt đồng đốt rẫy trong suốt mùa khô.
Lực lượng bảo vệ rừng trực canh 24 trên 24 giờ, thiết bị sẵn sàng tại các chốt.